Tối ngày 22 tháng 1 tại Bắc Kinh, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 74 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc ngày 18 tháng 1 năm 1995.
Trong 74 năm qua, quan hệ hữu nghị vừa là đồng chí vừa là anh em do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Mao Trạch Đông đích thân gây dựng.
Đã được nhiều thế hệ lãnh đạo hai nước dày công vun đắp và đã trở thành tài sản quý báu của cả hai dân tộc.
Năm 2023, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Trung Quốc đạt 171,9 tỷ đô la Mỹ theo số liệu của Hải quan Việt Nam.
Còn theo số liệu của Hải quan Trung Quốc đạt 229,8 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc duy trì là đối tác thương mại lớn nhất và thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN và là đối tác lớn thứ năm của Trung Quốc trên thế giới.
Về đầu tư trong năm 2023, Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam 4,47 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 75,5%, đứng thứ tư trong các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Song dẫn đầu về số dự án mới, chiếm 22.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước sau như một, luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác với Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Coi việc phát triển quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu và là sự lựa chọn chiến lược trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Hai bên cần tiếp tục thúc đẩy giao lưu, trao đổi cấp cao và các cấp, thực hiện đầy đủ hiệu quả nhận thức chung giữa hai đảng, hai nước.
Đẩy mạnh giao lưu hợp tác trên các lĩnh vực, mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, giao lưu nhân dân.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung không ngừng phát triển ổn định, bền vững, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.